Liên quan đến vụ xe đưa đón ba học sinh bị văng xuống đường vào sáng ngày hôm nay.
Ban An toàn giao thông tỉnh Đồng Nai đã có văn bản đề nghị các đơn vị liên quan xử lý nghiêm.
Việc xe đưa đón học sinh không bảo đảm đủ điều kiện khi tham gia giao thông.
Ban An toàn giao thông Đồng Nai đề nghị khẩn trương kiểm tra làm rõ và xử lý nghiêm.
Đối với các tổ chức cá nhân có liên quan đến xe biển kiểm soát 51B 07923 đưa đón học sinh không bảo đảm an toàn.
Ban An toàn giao thông đề nghị Công an tỉnh chỉ đạo công an các địa phương trên địa bàn.
Tăng cường kiểm tra xử lý đối với những phương tiện đưa đón học sinh vi phạm các điều kiện quy định.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường phối hợp lực lượng cảnh sát giao thông.
Kiểm tra xử lý nghiêm các phương tiện vận chuyển đưa đón học sinh trên địa bàn.
Không bảo đảm các điều kiện an toàn giao thông và vi phạm luật giao thông đường bộ.
Ngoài ra, Ban An toàn Giao thông tỉnh Đồng Nai đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Đồng Nai.
Chỉ đạo các đơn vị trực thuộc thực hiện các quy định về bảo đảm an toàn giao thông.
trong công tác đưa đón học sinh trên địa